Những năm gần đây, tỉnh Quảng Nam đã đề ra nhiều chủ trương khuyến khích các doanh nghiệp, người dân.
Đầu tư phát triển ngành nghề trồng dâu nuôi tằm, ươm tơ dệt lụa.
Tuy nhiên, làm sao để khôi phục, duy trì và phát triển bền vững?
Và mang lại thu nhập cao, ổn định cho người nông dân.
Cần có sự chung tay của các tổ chức, cơ quan quản lý nhà nước, doanh nghiệp và người dân ở các địa phương.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Huyện Duy Xuyên một thời là thủ phủ của cây dâu.
Thời vàng son, sản lượng tơ hàng năm của huyện đạt 150 tấn.
Tuy nhiên hiện tại trên địa bàn huyện chỉ còn khoảng 11 hectare dâu.
Và người dân trồng dâu nuôi tằm chủ yếu là nuôi để bán thực phẩm.
Chứ không nuôi lấy kén vì giá kén thấp hơn rất nhiều so với giá bán tằm thực phẩm.
truyền thông n four elaine cho thấy sich thủial dâu tằm sury đã trở thành don ihre trái tim
thời gian qua ở quảng nam đã xuất hiện một số doanh nghiệp quan tâm đến việc phục dụng nghề dâu tằm durch hệ thống không kê dicho
thời gian qua ở quảng nam đã xuất hiện một số doanh nghiệp quan tâm đến việc phục dụng nghề dâu tằm của huyện đigator
Thời gian qua ở Quảng Nam đã xuất hiện một số doanh nghiệp quan tâm đến việc phục dựng nghề dâu tằm tơ.
Lụa như công ty cổ phần tơ lụa Quảng Nam hay dự án thí nghiệm trồng dâu, nuôi và cấy ghép tơ tằm của các doanh nghiệp tại xã Đại Hiệp, huyện Đại Lộc.
Đây là những việc làm rất thiết thực, góp phần tiếp sức khôi phục lại nghề dâu tằm truyền thống.
Tỉnh tiếp tục giao cho đơn vị công ty cổ phần tơ lụa Quảng Nam là nơi để tập hợp các cái chuyên gia về dâu tằm tơ.
Cũng như là về xâu chuỗi các nhà thiết kế, cũng như là các cái nhập về các cái công nghệ dệt tiên tiến nhất để mà Quảng Nam của chúng ta có cơ sở để mà phát triển trở lại.
Với cái lịch sử là một cái thủ phủ tơ lụa, một trong những thủ phủ tơ lụa của Việt Nam.
Việc nhiều doanh nghiệp tư nhân ở Quảng Nam đầu tư sản xuất các mặt hàng tơ lụa gắn với phát triển du lịch là tín hiệu khả quan cho nghề trồng dâu nuôi tằm.
Ươm tơ dệt lụa ở địa phương.
Theo lãnh đạo tỉnh.
Để đón lấy những cơ hội sắp tới.
Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ tiếp tục ban hành các cơ chế, khuyến khích, đưa ra những giải pháp lâu dài nhằm xây dựng chuỗi giá trị tơ lụa.
Trước hết phải đặt doanh nghiệp là cái trung tâm của cái chuỗi giá trị này.
Doanh nghiệp sẽ tìm được cái tiếng nói của thị trường, có được cơ chế hợp tác liên kết với người dân.
Vấn đề quan trọng nhất đó là làm sao đó để người dân phải thu được cái lợi ích cao, bền vững so với cái giá trị cây trồng mà hiện nay họ đang canh tác.
Còn doanh nghiệp là phải kết nối được với thị trường, không những trong nước mà thị trường quốc tế.
Còn chính quyền thì phải nghiên cứu các cơ chế chính sách để tác động vào.
Để làm thắt chặt hơn cái mối quan hệ giữa doanh nghiệp với người dân địa phương.
Để khôi phục, duy trì và phát triển bền vững nghề trồng dâu nuôi tằm.
Ươm tơ dệt lụa hiện nay ở Quảng Nam là một quá trình lâu dài.
Cần phải có sự nhận thức sâu sắc đồng bộ của cán bộ, nhân dân.
Sự đồng tâm hiệp lực của các tổ chức cơ quan quản lý nhà nước và doanh nghiệp.
Và quan trọng hơn là làm sao để nghề này phải đem lại thu nhập cao.
Bảo đảm cuộc sống ổn định cho người dân thì mới thu hút được lao động nông thôn tham gia.